Xin kính chào quý vị khán giả.
Hà Nội đã thực sự vào thu vào một buổi sáng Chủ nhật, dành thời gian để dạo phố với những người yêu quý thì còn gì bằng, phải không ạ? Vâng.
Đúng vậy, đặc biệt là đối với một ngày như ngày hôm nay, khi mà gió thì mát, trời thì trong rất dễ chịu.
Ngồi nhâm nhi một ly cà phê rồi thư thái tản bộ quanh Hồ Gươm.
Quý vị cũng có thể rẽ vào Đinh Lễ để chọn một cuốn sách hay.
Hoặc là dạo quanh phố cổ trên xe buýt 2 tầng thì đây cũng là những trải nghiệm vô cùng thú vị đấy ạ.
Nói đến xe buýt hai tầng quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm thì có lẽ tôi cũng chưa trải nghiệm bao giờ.
Rất là muốn là có thể trải nghiệm trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tuy nhiên là trời dịu mát, nhiệt độ khoảng 27-28 độ C chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay thôi.
Còn từ trưa trở đi thì trời sẽ nóng lên, cao nhất có thể lên đến 34 độ C.
Đó là dự báo tại thủ đô Hà Nội và chi tiết cho các tỉnh thành phố khác.
Chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị ở phần cuối của chương trình ngày hôm nay.